Theo thông tin ban đầu vào chiều ngày 9 tháng 2, sau khi đã uống rượu, Trần Thanh Hải đi giao nước đá cho quán Red Light có địa chỉ tại phường 12 quận 10.
Khi đến cửa quán, do có xe ô tô đỗ chắn bên ngoài, Hải gọi bảo vệ thì có ba người chưa xác định danh tính đến chửi và đánh khiến Hải bị thương.
Hải chạy về kể lại sự việc cho một số người quen biết.
Sau đó Trần Hoàng Minh chở Hải quay lại quán Red Light để nói chuyện, nhưng tiếp tục bị nhóm bảo vệ quán này thách thức.
Minh đã gọi thêm các thành viên khác mang theo nhiều loại hung khí tự chế đến đánh nhau.
Bước đầu, công an quận 10 đã tạm giữ, lấy lời khai của những người có liên quan và thu giữ nhiều hung khí như mã tấu, đao, kiếm tự chế, mũi ba chĩa và nhiều thanh kim loại.
Hiện công an quận 10 đang tiếp tục củng cố hồ sơ, vận động những người có liên quan khác để phối hợp điều tra xử lý vụ việc.
Giả mạo Facebook cơ quan công an đăng thông tin sai sự thật.
Một cá nhân vừa bị công an huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 7 triệu 500 nghìn đồng.
Vương Thanh Tùng trú tại xã Tam Lộc, huyện Phú Ninh.
Đã lập fanpage Công an Phú Ninh đăng tải thông tin sai sự thật có tiêu đề.
Chính quyền địa phương bao che làm ngơ tụi dân Bắc lộng hành cưa gỗ trên địa bàn.
Với nội dung về chính quyền xã Tam Lộc, huyện Phú Ninh bao che cho các đối tượng phá rừng, gây dư luận tiêu cực, ảnh hưởng đến uy tín của chính quyền địa phương.
Ngày 10 tháng 2, khi nắm thông tin Tùng từ thành phố Hồ Chí Minh về Tam Lộc, công an huyện Phú Ninh đã làm việc với Tùng.
Đối tượng thừa nhận hành vi vi phạm.
Liên quan đến công tác phòng chống dịch COVID-19.
Chiều qua, Sở Y tế tp Hcm cho biết trong một tuần qua giải trình tự gen đã phát hiện 5 ca nhiễm biến chủng Omicron trong cộng đồng.
Và đến nay thì thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện 125 ca mắc biến thể mới này.
Cụ thể, qua tầm soát ngẫu nhiên 72 trường hợp nhiễm SARS-CoV-2 tại các bệnh viện từ ngày 31 tháng 1 đến ngày 7 tháng 2.
Đã phát hiện 5 ca nhiễm biến chủng Omicron.
Cả 5 trường hợp này đều đã tiêm đủ vaccine, trong đó 4 trường hợp có triệu chứng đau họng, sốt nhẹ.
Và một trường hợp không có triệu chứng.
Hiện tại sức khỏe của các bệnh nhân đều đã ổn định.
Sở Y tế tp hcm cho biết sẽ tiếp tục triển khai các biện pháp phòng chống dịch theo các kịch bản trong thế trận phòng chống Omicron.
Giám sát các khu vực có gia tăng ca mắc mới, truy vết cách ly, hạn chế nguồn lây.
Trong khi đó, tại thủ đô Hà Nội, theo thông tin công bố vào chiều ngày 11 tháng 2.
Thì thành phố hiện không còn xã phường thị trấn nào ở cấp độ 3 hay cấp độ 4 về dịch covid mười chín.
theo bảng đánh giá cấp độ dịch của toàn bộ năm trăm bảy mươi chín
Xã phường thị trấn của thành phố Hà Nội thì có 43 địa phương ở cấp độ 2.
Sáu địa phương còn lại ở cấp độ 1, không có địa phương nào ở cấp độ 3, cấp độ 4 về dịch covid mười chín.
Tính từ ngày 26 tháng 1 đến ngày 10 tháng 2, trung bình thành phố ghi nhận 2.835 ca một ngày.
Giảm nhẹ so với kỳ báo cáo trước.
Trong thời gian tiếp theo, khi mở cửa trở lại một số dịch vụ ngành nghề như vận tải, du lịch, giao thương quốc tế.
Dẫn đến nguy cơ biến chủng Omicron xâm nhập mạnh.
Các địa phương cần theo dõi sát, áp dụng các biện pháp phòng chống dịch phù hợp.
Để bảo đảm việc phục hồi phát triển kinh tế và an ninh y tế.
Theo kế hoạch thì ngày 16 tháng 2 tới đây, khu di tích thắng cảnh Hương Sơn Chùa Hương Hà Nội mới mở cửa.
Tuy nhiên thì trong sáng ngày hôm qua 11 tháng 2, ban quản lý đã chính thức bán vé tham quan.
Việc mở cửa bán vé là để du khách vào tham quan chùa Hương sớm hơn dự kiến.
Không muốn bất cứ đoàn khách nào đến với chùa Hương mà phải quay về.
Hiện tại các lực lượng liên quan đang ra quân kiểm soát công tác vận hành đón khách.
Nếu có bất cập thì sẽ lập tức rút kinh nghiệm.
Ngay trong sáng ngày 11 tháng 2, khoảng 1.000 vé tham quan đã được bán ra.
Năm nay dù bị ảnh hưởng của dịch bệnh nhưng ban tổ chức lễ hội Chùa Hương phấn đấu đón gần 1 triệu lượt khách.
Huy động khoảng 4 đò tham gia chở khách.
Để bảo đảm an toàn trong phòng chống dịch COVID-19, các phương tiện xuồng đò đều phải khử khuẩn.
Bố trí nước rửa tay, hành khách ngồi trên phương tiện bảo đảm giãn cách bằng cách giảm bớt số lượng người được chở khách ngồi một chiều.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch vừa phê duyệt đề án tổ chức năm du lịch quốc gia 2022 với chủ đề Quảng Nam, điểm đến du lịch xanh.
Là địa phương đăng cai tổ chức, Quảng Nam đang gấp rút triển khai công tác chuẩn bị để sẵn sàng cho chuỗi sự kiện được diễn ra trong thời gian tới đây.
Với kỳ vọng phục hồi kích cầu và mở ra giai đoạn mới cho ngành du lịch của tỉnh nhà.
Lễ khai mạc năm du lịch quốc gia 2022 dự kiến được tổ chức vào ngày 25 tháng 3 tại công viên Ấn tượng Hội An, thành phố Hội An.
Kịch bản chương trình khai mạc hiện đang được thảo luận, cân nhắc, đảm bảo tinh thần gọn nhẹ, ấn tượng và đặc biệt phải toát lên được chủ đề du lịch xanh.
Mà Quảng Nam chọn làm năm du lịch quốc gia năm hai.
Chương trình khai mạc năm du lịch quốc gia thì có sự khác biệt so với những năm trước.
Những năm trước thì có thể các chương trình sẽ tổ chức ở trên sân khấu.
Tức là sân khấu hóa, nhưng với Quảng Nam sẽ có sự đặc biệt so với lại các cái chương trình những năm trước đây đã diễn ra.
Tại vì đã sử dụng sân khấu thực cảnh Ký ức Hội An.
Năm du lịch quốc gia 2022 dự kiến có nhiều hoạt động được kết nối xây dựng dựa trên 6 nhóm chủ đề chính.
Gồm du xuân đất Quảng, du lịch sông nước làng quê, làng nghề truyền thống, du lịch Chu Lai điểm hẹn.
Du lịch văn hóa các dân tộc và đường Hồ Chí Minh huyền thoại, Quảng Nam cảm xúc mùa hè và chương trình du lịch sắc màu di sản.
Diễn ra xuyên suốt trong năm.
Tất cả các cái hoạt động đều phải đảm bảo cho được tiêu chí du lịch xanh, từ việc là điểm đến an toàn.
Thân thiện với môi trường, rồi là đảm bảo an toàn cho du khách.
Tất cả các sản phẩm phục vụ cho du khách thì phải đảm bảo cho được đó là bảo vệ môi trường.
Không được phát thải rác và ưu tiên là sử dụng các sản phẩm tái chế.
tổ chức năm du lịch quốc gia hai nghìn hai mươi hai
2022 là cơ hội để ngành du lịch phục hồi và phát triển trong tình hình mới.
Nâng cao hình ảnh vị thế thương hiệu du lịch Việt Nam nói chung và tỉnh Quảng Nam nói riêng.
Đó là một cái sự kiện rất là lớn, nó hỗ trợ rất là nhiều cho cái khẳng định cho du lịch Quảng Nam.
Một lần nữa thể hiện cái vai trò điểm đến lớn trong nước cũng như là cái sức bật để mà tạo ra một cái động lực mới cho du lịch Việt Nam.
Để thực hiện thành công sự kiện năm du lịch quốc gia.
Các cơ quan ban ngành của tỉnh Quảng Nam sẽ cố gắng sớm tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp du lịch.
Đồng thời hoàn thành việc phủ vaccine Covid-19 cho người dân, tăng cường quảng bá du lịch địa phương ra thế giới.
Bằng cách ứng dụng công nghệ thông tin, nền tảng mạng xã hội.
Theo đó thì từ ngày 1 tháng 2 cho đến hết năm nay.
Thuế giá trị gia tăng hay còn gọi là VAT sẽ được giảm 2% đối với nhiều nhóm hàng hóa dịch vụ đang áp dụng mức thuế là 10%.
Đây là một thông tin tác động sâu rộng đến đời sống và kinh doanh, được người dân, doanh nghiệp cũng như các chuyên gia kinh tế đánh giá cao.
Ngày 28 tháng 1, Chính phủ ban hành Nghị định 15 quy định chính sách miễn giảm thuế theo nghị quyết số 43 của Quốc hội.
Cụ thể, nếu như trước đây chúng ta mua một đơn hàng trị giá 1 triệu đồng.
Thì sẽ phải chịu thêm 100.000 đồng thuế giá trị gia tăng.
Nhưng hiện chỉ phải chịu thêm 80.000 đồng tiền thuế giá trị gia tăng.
Việc áp dụng mức giảm thuế 2% từ 10% xuống 8% hiện được áp dụng với hầu hết các nhóm hàng hóa dịch vụ.
Trừ một số nhóm hàng hóa dịch vụ đang chịu thuế tiêu thụ đặc biệt và một số sản phẩm có quy định rõ.
Dù với nhiều người, đây là lần đầu nghe thông tin, nhưng đa phần đều thấy hài lòng và vui mừng.
Tôi cảm thấy rất hài lòng và ủng hộ với cái quyết định này.
Bởi vì trong thời điểm mà dịch bệnh phức tạp.
Như hiện nay thì khi giảm thuế giá trị gia tăng cũng giúp tôi tiết kiệm được phần nào.
Và cũng giúp kích cầu việc mua sắm hơn.
Theo mình thì đây là một cái chính sách cần thiết trong thời điểm hiện tại.
Bởi vì là dịch Covid làm cho người dân cũng, cái thu nhập của người dân cũng giảm đi rất nhiều.
Và khi mà cái việc thuế giá trị gia tăng này giảm xuống còn 8% thì mình nghĩ là nó rất là cần thiết.
Bởi vì là dù là không nhiều đâu nhưng mà khi mà mình đi mua hàng.
Cộng dồn nhiều thứ vào thì cái 2% đấy nó cũng cộng lại thì cũng giảm được khá là nhiều cho người tiêu dùng.
Dự kiến chính sách này sẽ giảm thu ngân sách nhà nước của năm nay khoảng gần 50.000 tỷ đồng.
Chính sách này sẽ được áp dụng đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Vâng thưa quý vị, chính sách thuế giá trị gia tăng được nhiều chính phủ sử dụng như là công cụ.
Để kích thích tiêu dùng và giúp đỡ các hộ gia đình có thu nhập thấp.
Trong tiểu mục Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay, chúng tôi có mời tới trường quay Phó Giáo sư Tiến sĩ Ngô Chí Long.
Chuyên gia kinh tế để phân tích sâu hơn về hiệu quả của chính sách này đối với nền kinh tế của nước ta.
Vốn đang chịu nhiều tổn thất do đại dịch COVID-19.
Vâng ạ, xin cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Ngô Trí Long đã đến với chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Và câu hỏi đầu tiên tôi muốn dành cho ông đó là vì sao chính phủ lại lựa chọn mức giảm thuế giá trị gia tăng là 2%?
Từ 10 xuống còn 8 chứ không phải là một con số khác.
Và trong số các nhóm hàng thì nhóm hàng và dịch vụ nào không được áp dụng mức thuế giảm này?
Ta thấy là trong bất kỳ một cái nền kinh tế nào khi mà có suy thoái kinh tế hoặc khủng hoảng kinh tế.
Thì thường thường nhà nước hay sử dụng các công cụ chính sách tiền tệ và tài khóa.
Thế thì trong cái chính sách tài khóa thì thường thường chủ yếu là dùng công cụ thuế.
Thế thì cũng nước ta thì cũng không ngoại lệ như các nước trong do cái đại dịch của suy đại dịch Covid 19.
Nền kinh tế chúng ta bị suy thoái.
Và thậm chí.
Nếu không thì sẽ dẫn đến khủng hoảng.
Thì để phục hồi và phát triển nền kinh tế thì cũng như các nước khác thì sử dụng rất nhiều công cụ.
Đối với chính sách tài khóa, trong đó có thuế.
Thế thì riêng đối với thuế VAT thì không phải nước ta áp dụng mà nhiều nước đã áp dụng.
Ví dụ như Cộng hòa Liên bang Đức ấy, thì người ta giảm thuế VAT từ 16 xuống 19 xuống 16% mà giảm trong nửa năm.
Nhưng mà riêng đối với chúng ta thì giảm cả năm từ mùng 1 tháng 2 năm 2022 đến 31 tháng 12 22.
Hiện nay là chúng ta có trong cái VAT của chúng ta thì có ba loại mức thuế.
Thứ nhất là mức thuế 0%.
Thứ hai là mức thuế 5%.
Thứ ba là mức thuế 10%.
Thế thì tại sao lại nhà nước lại trong cái ba loại mức thuế suất đó?
Thì nhà nước lại giảm cái mức thuế suất 10%.
Thì đây là một loại mức thuế suất phổ thông.
Đối với rất nhiều hàng hóa tiêu dùng.
Thế thì chính vì vậy nhà nước đã chọn cái biểu mức thuế này.
Thế thì tại sao không chọn con số 4, 5, 6, 7 hay là 3?
Mà lại còn số 2.
Bởi vì chúng ta thấy rằng.
Hiện nay cái nguồn thu chủ yếu của ngân sách nhà nước.
Là từ các loại thuế.
Thì trong đó VAT cũng chiếm một phần không nhỏ.
Mà chúng ta đã áp dụng đối với một cái loại hàng hóa phổ thông.
Mà có mức thuế suất cao nhất.
Thì để nếu mà chúng ta áp dụng quá mức 3 4.
Thì ảnh hưởng tới nguồn thu ngân sách rất lớn.
Như vậy là chỉ với.
Thì ngân sách cũng đã giảm thu đi vào khoảng hơn 50.000 tỷ trên 2 đô la.
Trên 2 tỷ đô la.
Như vậy thực tế rất là lớn.
Thế thì tại sao chúng ta lại chọn một cái mức 2%?
Lý do là như vậy.
Vâng ạ, với việc giảm thuế này.
Thì người tiêu dùng, người dân đã được hưởng lợi những điều gì?
Ta thấy là bất kỳ một cái nền kinh tế nào.
Trong cái bối cảnh suy thoái hoặc khủng hoảng kinh tế.
Thì người ta phải dùng cái biện pháp kích cầu.
Thì kích cầu có thể kích cầu đầu tư và kích cầu tiêu dùng.
Trong kích cầu tiêu dùng thì người ta sử dụng công cụ giảm thuế.
Thế thì nếu mà thuế VAT là một cái thuế gián thu.
Mà là cái đánh vào cái phần giá trị gia tăng thêm của hàng hóa và dịch vụ.
Ví dụ như là.
Anh mua 100 đồng thì anh phải chịu thuế 10.
Có nghĩa anh mất thêm 10 đồng nữa.
Thế thì trong bối cảnh, trong tình hình như vậy.
Thì cái người tiêu dùng là người trực tiếp được hưởng thụ.
Có nghĩa người ta tiết kiệm được 2% trong số mua một loại hàng hóa đó.
Thì đây là một vấn đề tôi thấy có ý nghĩa rất lớn đối với người tiêu dùng.
Mà chính cái ý nghĩa này thì nó kích thích cái người tiêu dùng.
Hay người ta nói một cách khác là kích cầu đối với tiêu dùng.
Người tiêu dùng là người được hưởng lợi trực tiếp.
Vậy còn các cơ sở kinh doanh, các cơ sở sản xuất thì sao?
Liệu quy định này thì có những cái tác động tích cực như thế nào?
Ta thấy là đối với cái việc giảm thuế VAT.
Nó có tính chất đa mục tiêu.
Mục tiêu thứ nhất là kích cầu tiêu dùng.
Mà kích cầu tiêu dùng đặc biệt đối với người dân được hưởng lợi.
Thì bên cạnh đó cái mục tiêu thứ hai nữa là nó kích thích sản xuất phát triển.
Khi mà cái nhu cầu tiêu dùng người ta được kích thích.
Hay là kích cầu ấy.
Thì người ta sẽ tăng cái tiêu dùng lên.
Thế thì đối với lĩnh vực ngành tài chính.
Thì có một nguyên tắc là gì?
Anh có muốn nguồn thu, anh muốn có nguồn thu.
Thì anh phải nuôi dưỡng nguồn thu.
Có nghĩa tạo cho cái nguồn thu, có nguồn thu thì mới.
Khi mà người ta đã kích thích cái tiêu dùng hay là kích cầu ấy.
Thì nó làm cho cái tiêu dùng tăng lên.
Mà khi tiêu dùng tăng lên thì nó sẽ đẩy mạnh sản xuất.
Thì trong nền kinh tế thị trường chúng ta biết là có cung và cầu.
Cầu là yếu tố, là động lực quan trọng để khuyến khích cung.
Thế mà khi mà cầu tăng thì chắc chắn cung sẽ đáp ứng.
Cho nên chính vì những lý do đó mà nó tạo điều kiện.
Cho khuyến khích sản xuất phát triển, phục hồi cái nền kinh tế.
Thì ta thấy là có lợi cả hai phía.
Phía người tiêu dùng cũng như đối với các cơ sở sản xuất hoạt động kinh doanh.
Vâng ạ, như ông vừa mới đề cập thì việc giảm 2% thuế giá trị gia tăng này.
Thì sẽ làm cho ngân sách nhà nước giảm hụt khoảng 50.000 tỷ đồng.
Vậy thì điều này có đáng lo ngại hay không ạ?
Ta thấy là.
Chúng ta thấy là khi mà.
Cái nguồn thu cơ bản của ngân sách nhà nước ấy.
Của một quốc gia để phục vụ cho mục đích phát triển kinh tế xã hội.
Phục vụ cho an ninh quốc phòng.
Phục vụ cho an sinh.
Thì người ta sử dụng công cụ thuế.
Thế thì cái nguồn thu này khi bị giảm đi.
Thì cũng nhiều người lo ngại.
Ví dụ như Bộ trưởng Bộ Tài chính đã tính toán rất là kỹ.
Nếu về mức giảm 2%.
Trong cái mức thiếu thốn 10% ấy.
Thì cái nguồn thu ngân sách thì giảm thu đi vào khoảng 51 nghìn tỷ.
Nhưng mà như tôi đã nói lúc đầu ấy.
Nên ngành tài chính.
Là muốn có nguồn thu thì phải nuôi dưỡng nguồn thu.
Tạo ra cái nguồn thu.
Khi mà anh đã giảm cái nguồn thu này.
Thì nó sẽ kích cầu.
Mà khi kích cầu thì người ta sẽ tiêu dùng nhiều lên.
Mà tiêu dùng nhiều lên thì các cơ sở sản xuất sẽ khôi phục phát triển.
Mà các cơ sở sản xuất khôi phục phát triển.
Thì cái nguồn thu thuế từ họ thì rất là lớn.
Cho nên theo tôi nghĩ đây là một biện pháp cực kỳ quan trọng.
Mà chúng ta không lo là gì?
Giảm thu nhưng mà bên cạnh đó vẫn có cái nguồn để tăng thu.
Thì đây là một cái điều mà chúng ta thấy là bất kỳ quốc gia nào cũng làm.
Và chúng ta cũng đã chọn phương án này.
Vâng ạ, hiện nay thì Nghị định 15 của Chính phủ đã có hiệu lực rồi.
Tuy nhiên trên thực tế thì cũng phải nói rằng.
Có một số cơ sở kinh doanh, một số doanh nghiệp vẫn chưa áp dụng.
Trong khi đó về mặt người dân thì.
Người ta cũng không chú ý hay là thiếu quan sát.
Và không thắc mắc vì là có khi là cái hóa đơn, cái giá trị này nó nhỏ.
Vậy thì theo ông chúng ta cần phải có một cái cơ chế giám sát như thế nào?
Để làm sao để mọi người biết được.
Mặt hàng nào.
Hay lĩnh vực nào được giảm thuế giá trị gia tăng?
Tôi thấy cái câu hỏi này hoàn toàn rất là đúng và rất là thú vị.
Thì theo quan điểm cá nhân tôi thì không người dân.
Không phải ai cũng hiểu là cái thuế giá trị gia tăng là gì.
Và được hưởng thuế giá trị gia tăng ra làm sao.
Mà chỉ có trong những cái cơ sở siêu thị lớn ấy.
Thì người ta quy định rất là rõ ràng.
Ví dụ như người ta định là giá trước thuế và giá sau thuế.
Thế thì quy định rõ ràng.
Còn đối với những cái hàng hóa.
Những đơn vị doanh nghiệp bán bình thường.
Người ta không đề thì người dân khó biết được.
Thế thì đặc biệt là trong cái ba cái nhóm hàng.
Một nhóm là 0% mức thuế suất 0%.
Mức thuế suất 5%, mức thuế suất 10%.
Thì chúng ta chỉ giảm cái mức thuế suất 10%.
Xuống từ 10 còn 8%.
Thế thì cái chuyện này rất là khó phân biệt.
Thì đặc biệt là trong bối cảnh chúng ta áp dụng.
Từ mùng 1 tháng 2, có nghĩa là mùng 1 Tết âm lịch.
Mà mùng 1 Tết âm lịch cho nên cái việc áp dụng đó.
Thì nó còn rất là mới.
Cho nên rất nhiều những cơ sở doanh nghiệp sản xuất kinh doanh.
Người ta còn lúng túng, người ta chưa hiểu được.
Nhưng bên cạnh cái nghị định 15 ấy của chính phủ.
Thì người ta có một cái bảng phụ lục rất là rõ ràng.
Những cái nào được giảm, những cái nào không được giảm.
Và giảm bao nhiêu.
Thế thì trên cơ sở này thì chúng ta.
Các cơ sở đó mới làm.
Thế thì bước đầu thì cũng có nhiều doanh nghiệp.
Cũng băn khoăn và lúng túng là vì chưa biết.
Những mặt hàng cụ thể nào.
Nhưng mà có nhờ cái phụ lục đó.
Nhưng bên cạnh đó thì ta thấy là như tôi đã nói lúc đầu.
Nó là một cái giảm rất là nhỏ.
Nhưng mà tuy nhỏ thì tích tiểu thành đại.
Thì nếu mua nhiều thì vẫn có thể được hưởng.
Nhưng người dân cũng không thể hiểu được hết.
Cho nên chính trong cái bối cảnh, trong điều kiện như vậy.
Thì nhà nước cần phải có kiểm soát một cách hết sức chặt chẽ.
Và xử phạt hết sức là nghiêm.
Nếu mà anh không xử phạt nghiêm thì.
Rất dễ mà cái người tiêu dùng sẽ bị thiệt là gì?
Rất nhiều doanh nghiệp người ta không thực hiện.
Vâng ạ, một lần nữa thì cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Ngô Trí Long.
Đã đến với trường quay của An ninh ngày mới sáng nay.
Và có những phân tích hết sức hữu ích vừa rồi.
Vâng thưa quý vị, đây là lần đầu tiên thuế giá trị gia tăng.
Được giảm đồng bộ từ khâu nhập khẩu, sản xuất đến gia công, tiêu dùng.
Theo đánh giá của các chuyên gia thì việc giảm thuế giá trị gia tăng.
Sẽ giúp chính phủ hoàn thành hai mục tiêu.
Thứ nhất là hỗ trợ tăng trưởng kinh tế từ hai phía.
Là sản xuất kinh doanh và tiêu dùng.
Thứ hai là kiểm soát lạm phát, ổn định kinh tế vĩ mô.
Tiếp tục chương trình, mời quý vị và các bạn đến với một số.
Chính sách mới liên quan đến lĩnh vực giáo dục và xây dựng.
Danh mục vị trí công tác định kỳ chuyển đổi trong ngành giáo dục.
Theo thông tư 41/2021 của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Quy định danh mục và thời hạn định kỳ chuyển đổi vị trí công tác.
Trong các cơ quan tổ chức đơn vị thuộc và trực thuộc bộ.
Và thuộc phạm vi quản lý theo ngành lĩnh vực giáo dục.
Tại chính quyền địa phương.
Có hiệu lực từ ngày 14 tháng 2 năm 2022.
Các vị trí công tác về tham mưu, tổ chức ra đề thi, tổ chức thi.
Chọn học sinh giỏi tuyển sinh trung học phổ thông.
Cao đẳng ngành giáo dục mầm non, đại học, thạc sĩ, tiến sĩ.
Thực hiện định kỳ chuyển đổi từ 3 năm đến 5 năm.
Đánh giá học viên giáo dục thường xuyên đảm bảo toàn diện, chính xác.
Thông tư 43/2021 của Bộ Giáo dục và Đào tạo quy định về đánh giá học viên.
Theo học chương trình giáo dục thường xuyên cấp trung học cơ sở và cấp trung học phổ thông.
Yêu cầu đánh giá bảo đảm tính chính xác, toàn diện, công bằng, trung thực và khách quan.
Vì sự tiến bộ của học viên, coi trọng việc động viên, khuyến khích sự cố gắng.
Trong rèn luyện và học tập của học viên, không so sánh học viên với nhau.
Hình thức đánh giá gồm có đánh giá bằng nhận xét và đánh giá bằng điểm số.
Quy định mới về giám định tư pháp trong lĩnh vực xây dựng.
Có hiệu lực từ tháng 2 năm 2022, thông tư 17/2021 của Bộ Xây dựng.
Quy định một số nội dung về hoạt động giám định tư pháp trong lĩnh vực xây dựng.
Nêu rõ ba nội dung gồm giám định tư pháp về sự tuân thủ các quy định của pháp luật.
Quy hoạch xây dựng, hoạt động đầu tư xây dựng nhà ở và kinh doanh bất động sản.
Giám định tư pháp về chất lượng xây dựng và giám định tư pháp về chi phí xây dựng công trình.
Các số báo ra sáng nay có thông tin gì đáng chú ý? Mời quý vị cùng tôi điểm qua một số nội dung ngay sau đây.
Báo Đại biểu Nhân dân thông tin tại hội thảo khoa học cấp bộ lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, lý luận và thực tiễn.
Các đánh giá chỉ rõ, thời gian qua, lực lượng bảo vệ dân phố, dân phòng, công an xã bán chuyên trách đã luôn phát huy tốt vai trò tham gia hỗ trợ.
Cùng lực lượng công an nhân dân hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự trên địa bàn cơ sở.
Đánh giá thực tiễn cho thấy lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở có vị trí vai trò đặc biệt quan trọng.
Đảng và nhà nước ta cũng luôn dành sự quan tâm xây dựng lực lượng này, nhất là trong điều kiện vừa phải đáp ứng yêu cầu bảo vệ an ninh trật tự trong tình hình mới.
Vừa kiện toàn sắp xếp bố trí lực lượng tinh gọn về đầu mối, tinh giản biên chế, giảm chi ngân sách nhà nước.
Vừa phải bảo đảm thực hiện tốt hơn các quy định của Hiến pháp 2013 về quyền con người, quyền công dân.
Đề xuất một số định hướng, nhiệm vụ, giải pháp kiện toàn, sắp xếp lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Đặc biệt là các địa bàn trọng điểm vùng sâu vùng xa, các đại biểu thống nhất cho rằng.
Cần duy trì, củng cố, nâng cao hiệu quả hoạt động của lực lượng này.
Trong đó cần sớm xây dựng ban hành luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Tạo nền tảng pháp lý vững chắc để tổ chức hoạt động và quản lý hiệu quả hơn.
Qua đó góp phần kiện toàn tinh gọn đầu mối, khắc phục những chồng chéo mâu thuẫn trong thực hiện nhiệm vụ giữa các lực lượng.
Giảm các khoản chi hỗ trợ cho nhiều lực lượng, bảo đảm tính đồng bộ thống nhất của các văn bản quy phạm pháp luật.
Cũng trên báo Đại biểu Nhân dân có bài viết "Mỗi làng xóm địa phương là pháo đài về an ninh".
Đề cập đến vấn đề phát huy vai trò của quần chúng nhân dân trong bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Một trong những ưu tiên cần thiết là sớm hoàn thiện, xây dựng dự án luật về lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Bài viết đã nêu rõ những năm qua, lực lượng công an nhân dân đã tăng cường đưa công an chính quy về cơ sở.
Tích cực bám dân bám địa bàn, hướng dẫn nhân dân tham gia công tác bảo vệ an ninh trật tự.
Cảnh giác trước mọi âm mưu thủ đoạn hoạt động của các thế lực thù địch phản động, các loại tội phạm và tệ nạn xã hội.
Góp phần giữ vững ổn định an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, tạo điều kiện thuận lợi để thực hiện có hiệu quả các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội.
Để phát huy vai trò của quần chúng tham gia bảo vệ an ninh trật tự trong bối cảnh tiếp tục đẩy mạnh xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Nhiều chuyên gia pháp lý cho rằng cần sớm xây dựng dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Để sớm tạo cơ sở pháp lý thống nhất cho việc tổ chức lực lượng bảo đảm an ninh trật tự ở cơ sở. Báo Công an Nhân dân thông.
Tin, theo thống kê của Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia thuộc Bộ Thông tin và Truyền thông.
Thì trong tháng 1 năm 2022 có gần 1.400 cuộc tấn công mạng và các hệ thống thông tin tại Việt Nam gây sự cố mất an ninh mạng của các tổ chức cá nhân.
Tăng hơn 10% so với cùng kỳ năm 2021.
Số liệu trên cho thấy xu hướng gia tăng sự cố tấn công mạng vào các hệ thống thông tin tại Việt Nam trong bối cảnh các cơ quan đơn vị thúc đẩy mạnh mẽ chuyển đổi số.
Trong năm 2021, tấn công mạng tăng hơn 42% so với năm 2020.
Trong đó, các đối tượng xấu lợi dụng dịch COVID-19 để tung tin giả và gia tăng các hình thức tấn công lừa đảo trên mạng để chiếm đoạt tiền.
Lọt lộ thông tin cá nhân và gia tăng tấn công mạng là tình trạng chung của thế giới trong năm 2021.
Điều đó thể hiện rõ những nguy cơ, mối đe dọa mất an toàn trên không gian mạng.
Ngày càng gia tăng.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm lại những nội dung chính đã phát trong An ninh ngày mới sáng nay.
Liên quan đến clip lan truyền trên mạng xã hội ghi lại cảnh hai nhóm đối tượng cầm hung khí như cây gậy ba chĩa, ống tuyếp sắt, mã tấu, hỗn chiến trên đường Cao Thắng, phường 12, quận 10.
Ngày 11 tháng 2, Công an quận 10 thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành tạm giữ.
Nhóm người có liên quan để điều tra làm rõ vụ việc gây dối trật tự công cộng xảy ra trên địa bàn.
Sau khi ghi nhận thêm 5 ca nhiễm biến chủng Omicron trong cộng đồng, đến nay thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện 125 ca mắc biến thể mới Omicron.
Sở Y tế tp Hcm cho biết sẽ tiếp tục triển khai các biện pháp phòng chống dịch theo các kịch bản trong thế trận phòng chống Omicron, giám sát các khu vực có gia tăng ca mắc mới, truy vết, cách ly, hạn chế nguồn lây.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch vừa phê duyệt đề án tổ chức năm du lịch quốc gia 2022 với chủ đề Quảng Nam điểm đến du lịch xanh.
Là địa phương đăng cai tổ chức, Quảng Nam đang gấp rút công tác chuẩn bị để sẵn sàng cho chuỗi sự kiện được diễn ra trong thời gian tới đây, với kỳ vọng phục hồi kích cầu và mở ra giai đoạn mới cho ngành du lịch địa phương.
Từ ngày 1 tháng 2 cho đến hết năm nay, thuế giá trị gia tăng VAT sẽ được giảm 2% đối.
Với nhiều nhóm hàng hóa dịch vụ đang áp dụng mức thuế suất thuế giá trị gia tăng 10%.
Theo đánh giá của các chuyên gia, việc giảm giá thuế giá trị gia tăng sẽ giúp chính phủ hoàn thành hai mục tiêu hỗ trợ tăng trưởng kinh tế từ hai phía là sản xuất kinh doanh và tiêu dùng và kiểm soát lạm phát ổn định.